Chào mừng quý vị cùng đến với phòng tranh của chúng tôi trong một ngày vô cùng đặc biệt.
Ngày cuối cùng của năm 2000.
Một bức tranh toàn cảnh về công tác công an trong năm 2000.
Với những dấu ấn đặc biệt.
Những gam màu đa dạng.
Và lôi cuốn.
Đón xem dấu ấn an ninh trật tự.
2018, 20 giờ thứ hai ngày 31 tháng 12 trên INTV.